Thời gian qua, mặc dù các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội đã xử lý mạnh tay.
Nhưng tình trạng khai thác cát trái phép hay còn gọi là cát tặc vẫn diễn ra ngày càng phức tạp và tinh vi hơn.
Tại phiên chất vấn kỳ họp thứ 18 Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
Thì nhiều đại biểu Hội đồng Nhân dân đã đặt câu hỏi về trách nhiệm của các địa phương.
Và cả những sở ngành chức năng trong việc xử lý tình trạng cát tặc.
Cũng như là việc quản lý bến bãi trên các tuyến đê trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo quy hoạch sử dụng cát sỏi trên địa bàn thành phố Hà Nội đến năm 2020.
Định hướng đến năm 2030 thì thành phố Hà Nội chỉ bố trí 91 bãi chứa trung chuyển với diện tích khoảng 340 ha.
Tuy nhiên, con số này thực tế khác hoàn toàn và không hề giống nhau theo báo cáo của các cơ quan chức năng.
Sở Tài nguyên và Môi trường báo cáo có 132 bãi tập kết trung chuyển vật liệu xây dựng.
Trong đó có 92 bãi không phép. Công an thành phố báo cáo có đến 246 bãi tập kết. Trong.
Có 189 bãi không có thủ tục đất đai theo quy định.
Còn theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong tổng số 158 bãi đang hoạt động thì có tới 122 bãi hoạt động không phép.
Cho dù số liệu nào đi chăng nữa thì con số bãi tập kết không phép vẫn chiếm hơn 70%.
Trả lời câu hỏi của các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội, làm thế nào để phát hiện xử lý cát tặc kịp thời?
Nghiêm minh, không để tình trạng bắt cóc bỏ đĩa như hiện nay.
Đại diện các địa phương và cơ quan chức năng cho rằng đây là tệ nạn xã hội.
Có cầu, có cung, chế tài còn bất cập và còn nhẹ.
Khai thác cát phải xác định được thu lợi hơn 100 triệu đồng mới khởi tố được, nên rất khó để xử lý triệt đề.
Nhiều ý kiến đề nghị để xử lý rứt điểm tình trạng khai thác cát trái phép.
Cần ra soát tất cả chủ phương tiện, yêu cầu các chủ phương tiện ký cam kết không vi phạm.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước trên địa bàn, xem xét trách nhiệm các địa phương nếu xảy ra vi phạm.